Tuy nhiên, tình trạng đào đãi vàng của người dân vẫn còn tiếp diễn. Thời gian tiếp theo, huyện sẽ tuyên truyền vận động người dân không đi đào đãi vàng, đồng thời tiếp tục công tác đào tạo nghề ngay tại địa phương nhằm giảm bớt tình trạng thất nghiệp rồi đi đào đãi vàng như hiện nay.